Thái bình thường mới, người dân buôn bán trở lại qua các địa phương nên việc lây lan dịch cũng được xác định ở mức nguy cơ cao. Tại tỉnh Bạc Liêu, qua 2 ngày bùng dịch, tại thị xã Giá Rai liên tiếp đã phát hiện các ca F0 lây lan trong nhà máy thủy sản, từ đó lây nhiễm ra cộng đồng ở một số huyện khác.
Tại Cần Thơ, các doanh nghiệp đã trở lại sản xuất. Tuy nhiên, có 12 doanh nghiệp có KF0 là công nhân đã nhiễm dịch từ cộng đồng và lây ngược trở lại trong doanh nghiệp.
Tại một số bệnh viện, trong quá trình tầm soát COVID-19 đã có sự lây nhiễm trong đội ngũ y tế và bệnh nhân.
Trước diễn biến mới của dịch bệnh, một số tỉnh thành đang lên phương án cách ly điều trị F tại nhà.
Đồng thời tăng cường tầm soát vùng nguy cơ cao để tách F ra khỏi cộng đồng, xét nghiệm tất cả các trường hợp có triệu chứng ho sốt.
Tại các doanh nghiệp, tăng cường công tác kiểm tra, thực hiện biện pháp an toàn trong sản xuất.
Tại cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, trong 7 ngày qua, từ ngày 29 tháng 10 đến mùng 5 tháng 11, người dân trở về quê và có xét nghiệm dương tính chiếm khoảng.
Tất cả các tỉnh thành, số lượng F tăng ở khu vực cách ly tập trung, phong tỏa chiếm trên 70%.
Do vậy, Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương giám sát tất cả người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Cũng như các địa bàn có khu vực có dịch ở cấp độ 3 và cấp độ 4, chủ động giám sát và xét nghiệm những người có nguy cơ cao, chủ động cách ly tập trung hoặc tại nhà tùy theo từng trường hợp.
Thưa quý vị, liên quan đến câu chuyện tiêm nhầm vaccine cho trẻ em tại Quốc Oai, Hà Nội, mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế đã lên tiếng về vấn đề đảm bảo an toàn cho trẻ nhỏ, tránh nhầm lẫn về loại thuốc, vaccine, liều dùng, đường dùng, nhân viên y tế và người đưa trẻ đi tiêm cần lưu ý quy tắc ba cha, năm đối, năm đúng.
Cụ thể, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đặc biệt lưu ý, cần phải đảm bảo mỗi cán bộ tham gia công tác tiêm chủng đều phải thuần thục kỹ năng.
Thực hành tiêm chủng, thực hiện đúng quy trình tiêm chủng, đồng thời nâng cao kỹ năng thực hiện quy trình giám sát tổ chức buổi tiêm chủng.
Theo ý kiến của chuyên gia, thực tế chúng ta đã ghi nhận một số trường hợp tai biến y khoa do tiêm nhầm thuốc và đã có trường hợp trẻ sơ sinh tử vong.
Những lỗi có thể gặp trong thực hành tiêm chủng là chưa tuân thủ nghiêm túc ba cha năm đối, chưa tuân thủ đầy đủ quy định bảo quản vaccine riêng biệt, quy trình tiêm chủng tại điểm tiêm chưa bố trí một chiều.
Khi tập huấn về an toàn tiêm chủng còn nặng về lý thuyết, chưa chú trọng nhiều thực hành về kỹ năng sử dụng vaccine, dung môi.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng để đảm bảo an toàn tiêm chủng trong thực hành tiêm chủng, cần phải nâng cao tinh thần trách nhiệm cho cán bộ y tế, đặc biệt là trưởng trạm y tế.
Nâng cao chất lượng công tác tập huấn, trong đó cần đảm bảo đủ thời gian, nội dung phù hợp với từng tuyến, chú trọng vào thực hành tiêm chủng, đảm bảo thời gian thực hành cho các học viên tối thiểu chiếm 50% thời gian tập huấn.
Tăng cường chất lượng công tác giám sát, bao gồm giám sát từ tuyến trên và giám sát tại chỗ, mà đóng vai trò quan trọng là trưởng trạm y tế.
Xây dựng các quy trình giám sát chuẩn, bảng kiểm chuẩn và đào tạo kỹ năng giám sát.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường sự tham gia giám sát của phụ huynh khi đưa con đi tiêm chủng đối với thực hành tiêm chủng của cán bộ y tế.
Phụ huynh cần phải chủ động hỏi và đề nghị cán bộ y tế cho xem loại vaccine được tiêm chủng cho con mình.
Ông Phu chia sẻ, trước đây chúng ta đã có các bảng nhắc tại điểm tiêm, trong đó ghi rõ người đưa trẻ đi tiêm cần hỏi và xem loại vaccine được tiêm cho trẻ trong lần tiêm này.
Việc này cũng cần áp dụng với chính những người lớn khi đi tiêm phòng.
Nhân viên tiêm chủng cần cung cấp thông tin khi được hỏi, vì như vậy là đã hỗ trợ nhân viên y tế thực hiện an toàn tiêm chủng tốt hơn.
Bản nhắc ghi rõ yêu cầu với nhân viên tiêm chủng đó là phải kiểm tra, đối chiếu năm đúng: đúng đối tượng, đúng lịch tiêm, đúng loại vaccine, loại, hạn dùng, đúng liều lượng và đúng đường sử dụng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu lưu ý, các lỗi tiêm chủng có thể xảy ra ngay từ khâu sắp xếp bảo quản vaccine như để lẫn lộn giữa các loại vaccine trong một tủ.
Nhất là các vaccine có hình thức đóng gói giống nhau.
Quá trình lấy vaccine ra tiêm không kiểm tra đối chiếu, khi tiêm không xem kỹ lưỡng loại vaccine cần tiêm, khi tiêm không hỏi, trả lời cho phụ huynh, người tiêm về loại vaccine cần tiêm cho họ, cũng như cha mẹ không hỏi về vaccine sẽ tiêm cho con mình.
Chỉ cần bỏ sót là có thể dẫn tới tiêm nhầm vaccine và phải trả giá vì không phải lúc nào người thi hành công vụ cũng tỉnh táo.
Chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thời gian này, ghi nhận số ca mắc của cả nước đang có xu hướng tăng.
Trong 7 ngày qua, trung bình số ca mắc COVID-19 mới trong nước ghi nhận là 5.656 ca trên một ngày. Tính từ 16 giờ ngày.
4 tháng 11 đến 16 h ngày 5 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.504 ca nhiễm mới.
Trong đó có 17 ca nhập cảnh và 7.487 ca ghi nhận trong nước, tăng 911 ca so với ngày trước đó, tại 60 tỉnh, thành phố, trong đó có 3.207 ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Cà Mau tăng 190 ca, Bình Thuận tăng 104 ca và Đồng Tháp tăng 69 ca.
Trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn Hà Nội liên tục tăng tại 7 ổ dịch có nguy cơ lây nhiễm cao.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến 18 giờ ngày 5 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 133 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 61 ca cộng đồng, 33 ca ở khu vực cách ly.
Và có 39 ca ở khu phong tỏa.
Tại tp hcm, Sở Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời phương án phòng chống dịch COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh, khu công nghiệp, doanh nghiệp.
Khi phát hiện F, trường hợp doanh nghiệp có trên 80% người lao động tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thì F1 được tiếp tục lao động.
Ubnd tp hcm ban hành văn bản khẩn về việc tăng cường giám sát đối với người dân từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố.
Hàng loạt các tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cà Mau đã báo cáo phát hiện nhiều ca mắc COVID-19, có địa phương con số lên đến hàng trăm ca.
Nhiều địa phương đã đổi màu cấp độ dịch.
Nguyên nhân số ca mắc tăng cao chủ yếu là do người trở về từ các vùng có dịch, chiếm 2% tổng số người trở về các địa phương.
Các địa phương nới lỏng giãn cách nhằm thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Lượng người dân di chuyển lớn cùng với tâm lý chủ quan.
Đáng lưu ý, có một số doanh nghiệp hoạt động sản xuất trở lại thế nhưng vẫn chưa thực hiện đầy đủ hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại cuộc họp trực tuyến chiều 5 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID.
Phó Chủ tịch UBND tp Cần Thơ Nguyễn Ngọc Hè cho biết, với mục tiêu nỗ lực kiểm soát dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Thành phố đang thực hiện xét nghiệm tầm soát trong cộng đồng để ngăn chặn dịch bệnh cho đến khi đạt tỷ lệ phủ vaccine cần thiết.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường thanh tra kiểm tra với các doanh nghiệp sản xuất trở lại, củng cố lực lượng cơ sở để ứng phó với dịch bệnh.
Tương tự, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng cho biết, tỉnh có chủ trương sàng lọc xét nghiệm nhanh trong cộng đồng.
Đặc biệt ở những khu vực có nguy cơ cao, từ đó phong tỏa hẹp để tiếp tục sàng lọc nhằm mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trên quy mô từng xã, huyện.
Cùng với việc tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, các khu điều trị tập trung chú trọng vào việc nâng cao sức khỏe cho các F0 để hạn chế chuyển nặng.
Cùng với các giải pháp xét nghiệm, điều trị, lãnh đạo tỉnh An Giang cho biết, địa phương này cũng đang tăng cường thành lập bộ phận phản ứng nhanh.
Tại xóm ấp, khu dân cư nhằm kịp thời phát hiện nhanh, quản lý từng hộ dân để truy vết khoanh vùng, tầm soát nguy cơ cao.
Một số địa phương như Kiên Giang, Tiền Giang đã triển khai thí điểm điều trị F tại nhà.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, gần đây, F0 cách ly tại nhà và F0 nhập viện gia tăng.
Trước tình hình này, một mặt tăng cường trạm y tế lưu động, Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo nhân viên y tế sẵn sàng lên đường.
Bệnh viện sẵn sàng phương án tiếp nhận, chi viện.
Cụ thể, tin từ Sở Y tế tp Hcm cho biết, ngành y tế kích hoạt 40 trạm y tế lưu động để chăm sóc F0 cách ly tại nhà đang gia tăng nhẹ, kể cả F0 nhập viện.
Trong ngày, đội phản ứng nhanh của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm HCDC đã có mặt tại xã Tân Thới Thượng và xã Bà Điểm của huyện Hóc Môn để tìm nguyên nhân vì sao số ca F0 mới tăng cao tại khu vực này.
HCDC yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Hóc Môn khẩn trương xử lý ổ dịch cộng đồng theo đúng hướng dẫn của Sở Y tế.
Trước đó, Sở Y tế phối hợp với Cục Quân y đã điều động 15 trạm y tế lưu động từ quận Bình Tân đến để tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Đồng thời, Sở Y tế cũng yêu cầu Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Dã chiến số 14 tăng cường hội chẩn và hỗ trợ tiếp nhận các trường hợp F0 nặng cho Bệnh viện Đa khoa khu vực Hóc Môn.
Theo Sở Y tế Tp hcm, sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của UBND tp hcm về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Tình hình dịch bệnh tạm ổn định nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Giám sát diễn biến dịch bệnh mỗi ngày cho thấy số ca mắc mới F đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong thời gian gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hình thành các đội phản ứng nhanh cho hoạt động điều tra và kiểm soát dịch do HCDC đảm trách và kích hoạt các trạm y tế lưu động với lực lượng các y bác sĩ dự bị do các trung tâm y tế và các bệnh viện đảm trách là những hoạt động mới được triển khai của ngành.
tp hcm đã hình thành các đội phản ứng nhanh cho hoạt động điều tra và kích hoạt các trạm y tế đảm trách là những hoạt động điều tra và kích hoạt các trạm y tế đảm trách là những hoạt động điều tra và kích hoạt các trạm y tế đảm trách
tp hcm đã hình thành các đội phản ứng nhanh cho hoạt động điều tra và kích hoạt các trạm y tế đảm trách là những hoạt động điều tra và kích hoạt các trạm y tế đảm trách